Với mong muốn góp một phần sức trẻ mang Tết Trung thu đến với những em học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Những ngày vừa qua thì Ban Thanh niên Công an tỉnh Kiên Giang đã phối hợp cùng với các đơn vị tổ chức các chương trình trung thu.
Với chủ đề Đêm trăng biên giới ở xã Phú Mỹ, huyện Giang Thành, vui hội trăng rằm ở xã Bình Giang, huyện Hòn Đất.
Và Trung thu cho em tại xã Phong Đông, huyện Vĩnh Thuận.
Tại xã Phú Mỹ, huyện Giang Thành, Ban Thanh niên Công an tỉnh phối hợp với Đảng ủy xã Phú Mỹ tổ chức chương trình Đêm trăng biên giới.
Cho 200 trẻ em có hoàn cảnh khó khăn ở các điểm trường học trên địa bàn.
Trong chương trình, các em còn được thưởng thức các tiết mục văn nghệ đặc sắc vui nhộn của các bạn cùng trường biểu diễn và cùng nhau phá cỗ Trung thu.
Qua đây nhằm giáo dục cho các em.
Truyền thống của dân tộc cũng như là tinh thần cố gắng vươn lên trong học tập. Từ đó thì các em.
Động lực tinh thần để từng bước khắc phục những khó khăn để chăm ngoan và đạt thành tích cao trong học tập. Rồng Kè là điểm phụ của trường trung học cơ sở Rồng Kè thuộc xã Bình Giang, huyện Hòn Đất.
Tại đây, có đông đảo con em là người đồng bào dân tộc Khmer còn gặp nhiều khó khăn đang theo học.
Từ đó, Ban thanh niên Công an tỉnh Kiên Giang đã phối hợp cùng với Công an xã Bình Giang.
Ban giám hiệu nhà trường đã tổ chức các hoạt động vui Tết Trung thu với chủ đề Vui hội trăng rằm cho các em và trao 200 phần quà cho học sinh nhà trường.
Cùng tất cả các thầy cô giáo, các em học sinh, với phụ huynh của trường Trung học cơ sở Giồng Kè xin ghi nhận và cảm ơn nghĩa cử cao đẹp của Ban Thanh niên Công an tỉnh Kiên Giang.
Về trao quà Trung thu.
Điểm Giồng Kè là một trong những cái điểm mà có đông học sinh dân tộc, các em thực sự có cái hoàn cảnh khó khăn.
Với tinh thần chia sẻ, động viên, hướng về những trẻ em có hoàn cảnh khó khăn, bằng những phần quà mang ý nghĩa nhân văn sâu sắc, góp phần động viên, chia sẻ khó khăn.
Tiếp thêm động lực để các em thiếu nhi có hoàn cảnh khó khăn, thể hiện trách nhiệm của tuổi trẻ công an tỉnh Kiên Giang đối với việc chăm lo cho những mầm non, thế hệ tương lai của đất nước.
Qua đó, khắc sâu và lan tỏa.
Những hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.